Ngày hôm nay, các quan chức y tế Thái Lan thông báo đã phát hiện trường hợp nhiễm virus hội chứng hô hấp vùng Trung Đông.
MERS-CoV đầu tiên ở nước này kể từ khi dịch bệnh nguy hiểm này bùng phát ở Hàn Quốc.
Theo Bộ Y tế Thái Lan, qua các kết quả xét nghiệm có thể khẳng định một doanh nhân đến từ Oman 75 tuổi đã nhiễm virus MERS.
Người đàn ông này đã cùng với gia đình tới Thái Lan vài ngày trước.
Và cùng ngày, các hãng hàng không Thái Lan đã tiến hành các biện pháp phòng ngừa lây lan dịch MERS như phun thuốc khử trùng tại khu vực sân bay quốc tế Bangkok.
Sàng lọc và giám sát hành khách từ trước khi check-in và trong suốt chuyến bay, đặc biệt là các chuyến bay đi và đến Dubai hay Hàn Quốc.
Các hành khách bị nghi nhiễm MERS sẽ được cách ly và cung cấp một mặt nạ để ngăn chặn virus lây lan, sau đó được đưa tới bộ phận kiểm soát dịch bệnh.
MERS được phát hiện lần đầu tiên tại Ả Rập Xê Út năm ngoái.
Với tỷ lệ tử vong lên tới 60%. Hiện virus đã lan tới Hàn Quốc, Séc và Đức, gây hoang mang sợ hãi cho người dân tại các quốc gia này.